Ubnd huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai cho biết đã có văn bản chỉ đạo hạt kiểm lâm huyện khởi tố hình sự vụ khai thác rừng trái phép.
Tại tiểu khu 365 thuộc lâm phần Ban Quản lý rừng phòng hộ Iagrai.
Đây còn gọi là khu vực phà 8 trên dòng sông Poco, giáp ranh biên giới giữa Việt Nam và Campuchia.
Kết quả điều tra của lực lượng chức năng cho thấy, tại khu vực phà 8, tiểu khu 365, lâm phần ban quản lý rừng phòng hộ Iagrai.
Có 17 gốc cây bằng lăng nhóm 3 bị chặt hạ với khối lượng 23,7 mét khối.
Khối lượng gỗ trái phép này đã đủ điều kiện để khởi tố hình sự.
Do đó, Ủy ban Nhân dân huyện Iagrai đã chỉ đạo hạt kiểm lâm ra quyết định khởi tố hình sự.
Chuyển vụ việc và đối tượng vi phạm sang cơ quan công an huyện để điều tra, xử lý theo quy định.
Trước đó vào đêm ngày 18 dạng sáng ngày 19 tháng 3, qua công tác tuần tra kiểm soát trên đường tuần tra biên giới.
Đồn biên phòng Iagrai đã phối hợp với Ban quản lý rừng phòng hộ Iagrai.
Phát hiện một số đối tượng đang tổ chức vận chuyển gỗ ra bờ sông Poco.
Lực lượng chức năng kịp thời bắt giữ đối tượng liên quan là Lê Xuân Thành, 24 tuổi.
Trú tại làng Bi, xã Ia Tom, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.